Thi, thí sinh nghe giám thị phổ biến quy chế thi, nhắc nhở các vấn đề cần lưu ý để tránh xảy ra sự cố trong các ngày thi. Theo thống kê, trong số hơn 1 triệu thí sinh đăng ký dự thi, số thí sinh dự thi chỉ để xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông là 279.001 thí sinh, chiếm 27,8.
Số thí sinh thi với hai mục đích là xét tốt nghiệp trung học phổ thông và xét tuyển sinh đại học cao đẳng là 592.934 thí sinh, chiếm 59,03%.
Số thí sinh chỉ thi đại học cao đẳng, thí sinh tự do có 132.552 thí sinh, chiếm 13,9%.